Ngày hôm nay tiếp tục phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ Việt Á.
Trình bày tại tòa, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á đã thừa nhận.
Đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm là thuộc sở hữu của nhà nước.
Việc lấy test xét nghiệm từ sản phẩm thuộc sở hữu của nhà nước.
Thành sản phẩm thuộc sở hữu của công ty Việt Á là vi phạm pháp luật.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á Phan Quốc Việt trình bày về quá trình tham gia.
Đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm được bắt nguồn từ việc do có mối quan hệ quen biết trước đó.
Bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật.
Bộ Khoa học và Công nghệ chủ động gọi điện cho Việt để nói về việc cùng tham gia.
Nghiên cứu đề tài này với Học viện Quân y.
Mục tiêu của việc này là để Việt Á được cấp phép sản xuất test xét nghiệm.
và bán thương mại ra thị trường thu lời bất chính.
Cụ thể, Phan Quốc Việt đã thông đồng cấu kết với Trịnh Thanh Hùng để Hùng tác động.
Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng, Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Quyết định cho công ty Việt Á được phối hợp thực hiện đề tài nghiên cứu chế tạo.
Test xét nghiệm trái pháp luật.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Phan Quốc Việt nhận thức được sai phạm của mình.
Trong việc xác nhận đề tài nghiên cứu kit xét nghiệm là tài sản của nhà nước.
Vì dùng kinh phí nhà nước để thực hiện nhưng đã biến đề tài đó thành của Việt Á.
Sau đó bán kiếm tiền hưởng lợi cá nhân.